với sự hỗ trợ của các đơn vị trong toàn ngành ngày một tháng mười một các chạm biến áp một trăm mười kv bị sự cố đều đã được khắc phục
sáu mươi số khách hàng đã có điện sử dụng bình thường
Anh em cũng cố gắng hết sức để đồng lòng để sự cố khôi phục lại tuyến đường dây nhanh nhất, sớm nhất và phục vụ cho lại cho hệ thống điện lưới.
Thì nhanh nhất thì có thể là 3 ngày hoặc 4 ngày.
Công ty điện lực Phú Yên sau khi khắc phục xong cái đơn vị mình, ngay chiều nay cũng có mặt tại Bình Định để hỗ trợ cho công ty điện lực Bình Định.
Với lực lượng tăng cường và trang thiết bị tăng cường như vậy thì sẽ giúp cho công ty Lục Định sớm khắc phục cái ảnh hưởng cơn bão này.
Theo chỉ đạo của Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Trong những ngày tới, công ty điện lực Bình Định tiếp tục khôi phục hệ thống điện trên những địa bàn không còn bị ngập trong nước lũ, phục vụ cho sản xuất kinh doanh.
Liên quan đến việc xe Volkswagen trưng bày tại triển lãm ô tô Việt Nam 2019 có gài ứng dụng bản đồ đường lưỡi bò của Trung Quốc xâm phạm chủ quyền của Việt Nam.
Ngày 1 tháng 11, đại diện Tổng cục Hải quan cho biết sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan dựa trên cơ sở pháp lý để xử lý vi phạm này.
Theo lãnh đạo.
Tổng cục Hải quan việc hiện chiếc xe Volkswagen đang bị hải quan giữ tại cảng Cát Lái, chưa cho tái xuất để chờ hình thức xử phạt.
Nguyên nhân cơ quan hải quan để lọt lô hàng này vì xe nhập khẩu của Volkswagen là lưu thông trên đường.
Chính vì vậy, khi xe được nổ máy, bản đồ mới hiện lên trên màn hình xe, trong đó có đường lưỡi bò. Cơ quan hải quan đang tìm cơ sở pháp lý để xử lý vi phạm này.
Để ngăn chặn các trường hợp tương tự xảy ra, cơ quan hải quan đã chỉ đạo hải quan các tỉnh, thành phố.
Sẽ thực hiện việc kiểm tra 100% các lô hàng ô tô nhập khẩu có khả năng vi phạm pháp luật Việt Nam, phản ánh không đúng sự thật về chủ quyền quốc gia, lãnh thổ.
Lực lượng hải quan sẽ phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam rà soát, thống nhất kiểm tra thực tế khung xe, khung máy, kiểm tra nội dung phần mềm, đặc biệt phần mềm định vị vệ tinh.
Trong trường hợp phần mềm có ứng dụng sai lệch vi phạm chủ quyền lãnh thổ Việt Nam thì cơ quan hải quan sẽ không cho thông quan lô hàng đó.
Xác định công tác tuyên truyền biển đảo là nhiệm vụ quan trọng cần được tiến hành thường xuyên, liên tục và lâu dài.
Ngày hôm qua tại thành phố Cần Thơ, Ban Tuyên giáo Thành ủy thành phố Cần Thơ phối hợp với Bộ Tư lệnh Hải quân tổ chức hội thảo giải pháp nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền biển đảo Việt Nam. Thời gian qua, tình hình

Trước vấn đề biển đảo hiện nay. Hội thảo đặc biệt nhấn mạnh đến thực trạng và giải pháp nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền biển đảo của những địa phương không giáp biển, phát huy vai trò tích cực của công tác truyền thông, báo chí đối với công tác bảo vệ chủ quyền biển đảo, đảo thêm lục địa của Tổ quốc, đồng thời giúp cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài và bạn bè quốc tế hiểu chính xác, đầy đủ về quan điểm, chủ trương, chính sách của Việt Nam trong giải quyết các vấn đề liên quan đến biển đảo, phù hợp với quy định của Việt Nam và luật pháp quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm đến nay thì đã có hàng loạt các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra có liên quan đến rượu bia, chất kích thích.
Cụm từ đã uống rượu bia thì không lái xe đã được chúng ta nhắc đến quá nhiều và thực sự đã đến lúc mà chúng ta cần phải có những cái biện pháp thực sự quyết liệt và có hệ thống tác động mạnh đến tâm lý của người đã, đang và sẽ điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Vâng, có thể thấy rằng là.
Cứ sau mỗi vụ tai nạn giao thông thảm khốc thì người ta lại hỏi về công tác đào tạo, sát hạch và cấp bằng lái xe.
Bởi theo phân tích của các cơ quan chức năng về các vụ tai nạn giao thông trên cả nước.
Thì có tới 70% nguyên nhân đó là do sự chủ quan của người điều khiển phương tiện.
Để giúp cải thiện điều này, thông tư số 12 về đào tạo giấy phép lái xe ô tô đang được sửa đổi.
Việc làm này đang nhận được sự ủng hộ và đồng tình của đông đảo người dân cũng như là các chuyên gia giao thông.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo các phân tích của các cơ quan chức năng về những vụ tai nạn giao thông xảy ra trên cả nước.
Thì có đến 70% nguyên nhân của những cái vụ tai nạn giao thông này là xuất phát từ những cái sự chủ quan của chính những người điều khiển phương tiện.
Và cứ sau mỗi cái vụ tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra thì rất nhiều câu hỏi lại được đặt ra cho cái công tác sát hạch thi cấp bằng lái xe.
Và để bù đắp vào những cái thiếu sót đó thì từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tất cả những học viên khi tham gia thi cấp bằng lái xe thì buộc phải học.
Qua môn đạo đức, văn hóa giao thông và phòng tránh tác hại của rượu bia khi tham gia giao thông.
Ngay khi có những thông tin về đào tạo đạo đức cho các lái xe.
Đại đa số người dân và các học viên đều tỏ ra đồng tình khi đưa nội dung này vào chương trình giảng dạy.
Nếu mà đối với cái chương trình đào tạo là mà thêm cái phần đạo đức của người lái xe là thực sự rất là cần thiết.
Bởi vì hiện tại thì cũng không phải là tất cả mọi người đều thích học cái phần đạo đức này.
Tuy nhiên là mình phải nắm được những cái quy tắc ứng xử khi mà tham gia giao thông.
Để làm sao mà đảm bảo vừa được an toàn mà lại có văn hóa.
Theo đó, nội dung môn học đạo đức lái xe phải học 3 giờ, môn văn hóa giao thông 3 giờ.
Môn phòng chống tác hại của rượu bia khi tham gia giao thông 2 giờ.
Các chuyên gia cho rằng cần cân nhắc kỹ mục đích việc đưa nội dung học này vào là gì.
Đó là làm thay đổi hành vi đối với những người điều khiển phương tiện.
Là trách nhiệm của các trung tâm đào tạo lái xe ngay từ bài học vỡ lòng.
Chứ không đơn giản là đáp ứng đủ số giờ học theo kiểu đối phó.
Tôi rất ủng hộ. Tuy nhiên, tôi cũng lưu ý là khi thực hiện đó cái hoạt động đào tạo về cách hành xử đó.
Phải làm nghiêm túc chứ không thể làm theo kiểu đối phó. Có một cái giờ dạy xong rồi nói qua loa.
Thì nó sẽ không thấm được vào người học lái xe.
Khi người ta học lái xe, những cái bài học đầu tiên nó sẽ nhớ lâu.
Cho nên những cái đào tạo về cái cách hành xử đó phải làm rất nghiêm túc.
Tôi cho đấy là một cái điều kiện cần thiết, một cái bài học nó phải thành cái giáo trình.
Để cho học viên học và có thảo luận, có tranh luận với nhau để thấy được cái lợi.
Và cái hại của những cái vi phạm cái đạo đức của người lái xe.
bên cạnh đó các chuyên gia cũng lưu ý rằng khi sử dụng các bài học này
Đối với mục đích là làm thay đổi tâm lý người lái xe chứ không phải trang bị kiến thức đơn thuần như hiện nay.
Thì đề thi cũng cần phải cân nhắc kỹ lưỡng trong vấn đề tác động đến tâm lý.
Chứ không chỉ dừng lại ở việc học tủ, dập khuôn các khái niệm kiến thức như thi lái xe hiện nay.
Phải làm sao là cái đề thi phải khiến cho người dự thi phải suy nghĩ, phải động não.
Và phải có được cái kiến thức thật, cái nhận thức đúng trong đầu mình thì mới làm được bài.
Thì khi đó cái đề thi của chúng ta nó mới có ý nghĩa sát hạch và nó mới đóng góp cho cái việc nâng cao cái ý thức của người dân được.
Để có đạo đức khi điều khiển phương tiện thì người lái xe phải trải qua sự rèn luyện thử thách trong cả một quá trình.
Chứ không chỉ dừng lại ở một vài giờ dạy.
Mong rằng với việc đưa những bài học đầu tiên này vào quá trình sát hạch thi bằng lái.
Sẽ giúp những người điều khiển phương tiện.
Có những quan điểm, nền tảng nhận thức đúng đắn khi điều khiển phương tiện sau này.
Qua đó cải thiện được những vấn đề nhức nhối về văn hóa giao thông hiện nay tại nước ta.
Cũng như giảm bớt những vụ tai nạn giao thông thương tâm, cướp đi sinh mạng của gần 10.000 người tại nước ta mỗi năm.